Mưa nhưng mà mây thì vẫn còn nhiều, vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực sẽ tăng thêm khoảng từ 1 đến 2 độ nữa và đạt ngưỡng là 27 đến 29 độ. Riêng tại các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi thì trời không hề có mưa, nắng cũng không quá mạnh, nền nhiệt sẽ ổn định ở mức là 29 đến 31 độ.
Riêng từ Bình Định đến Bình Thuận thì trời không mưa, nắng sớm, nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay sẽ giao động trong ngưỡng là 31 đến 33 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh phía Nam thì hôm nay cũng là một ngày mưa ít nắng nhiều ở cả Nam Bộ và Tây Nguyên.
Với tiết trời nắng sớm thì nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên sẽ là 30 đến 32 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ thì nắng xuất hiện từ sớm, nhiệt độ cao nhất sẽ duy trì trong khoảng 33 đến 34 độ.
Trên biển, đối với vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông bắc, cường độ giao động ở mức cấp 4, cấp 5.
Huyện đảo Trường Sa là mức cấp 4. Ở cả hai huyện đảo này thì có mưa rông vài nơi, tầm nhìn xa thoáng trên 10 km, thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.